Là một trong số những tỉnh ít ỏi trên địa bàn cả nước chưa tuyển dụng đội ngũ cán bộ chuyên trách về công tác dân số xã, phường, thị trấn vào làm viên chức.
Nay tỉnh Hưng Yên lại thực hiện thêm chính sách gộp chức danh này vào với nhiệm vụ của người chi hội phó hội phụ nữ xã.
Đã dẫn đến một thực trạng là đội ngũ cán bộ dân số có trình độ chuyên môn và tận tâm với nghề thì buộc phải nghỉ việc.
Còn đội ngũ cán bộ phụ nữ đã vất vả về nhiệm vụ chuyên môn thì nay lại phải gánh vác thêm một trọng trách mới.
Trong khi đó lại thiếu chuyên môn về nghiệp vụ.
Điều này đã dẫn đến những xáo trộn nhất định trong việc triển khai các chính sách, chương trình dân số của trung ương và chính quyền địa phương về với cộng đồng.
Đây là một buổi giao ban định kỳ về công tác dân số giữa Trung tâm Dân số Kế hoạch hóa Gia đình huyện Phù Cừ.
Với đội ngũ cán bộ hội phụ nữ xã, thị trấn đang kiêm nhiệm công tác chuyên trách dân số.
Toàn huyện chỉ có 13 xã và một thị trấn.
Nhưng trong buổi họp này, số lượng cán bộ tham gia cũng chưa đủ quá bán.
Đây là những khó khăn trong việc triển khai các chính sách dân số về cơ sở. Trong quá trình triển khai công tác, trong các tháng, các buổi giao ban thì chúng tôi thấy hết sức khó khăn, bởi vì tập trung được các đồng chí lên ý, thì nó còn vướng nhiều việc khác. Đấy. Nhiều hôm mà triển khai công việc trong huyện về công tác dân số của huyện hàng tháng ấy, thì chỉ có khi.
Chỉ được 50% các anh chị em là lên trên này để chúng tôi giao ban để phản ánh tình hình triển khai công việc ở dưới xã.
Thực ra thì cái việc kiêm nhiệm này thì nó ảnh hưởng rất lớn đến công việc.
Thứ nhất là khi cái cán bộ chuyên trách cũ của chúng tôi là đã được đào tạo bài bản để làm công tác truyền thông rồi.
Thế nhưng mà khi cán bộ hội phụ nữ sang thì họ là mới, cho nên là họ chưa được tập huấn nhiều.
Thế và hai nữa thì ở địa phương là họ phải kiêm nhiệm quá nhiều việc.
Dẫn đến cái người ta có cái sự chểnh mảng về cái công tác dân số.
Cho nên cái kết quả công tác dân số nó sẽ không được như ý.
Theo tôi là nên có một đồng chí cán bộ chuyên trách riêng làm công tác dân số và biệt phái tại xã.
Thì nó mới hiệu quả được.
Còn đối với những cán bộ hội phụ nữ xã phải gánh thêm trọng trách làm công tác tuyên truyền các nhiệm vụ về dân số.
Với họ, đây cũng là một lĩnh vực mới đầy khó khăn vất vả.
Chuyên trách dân số như chúng tôi thì nói thực với các đồng chí là hơn 300.000 một tháng.
Thì chẳng đáng bao nhiêu nhưng mà muốn mà họ làm tốt thì họ chỉ chuyển cho họ thành công chức.
Sau này các lớp trẻ thì họ nhiệt tình tâm huyết hơn nữa.
Thì nếu mà họ đồng lương họ ổn định, không phải lo lắng đến việc các cái chi tiêu hàng ngày nữa.
Thì tất nhiên là họ phải nhiệt tình tâm huyết hơn nữa đối với nghề.
Tuy nhiên là để đảm nhiệm thì bước đầu cũng rất là gặp khó khăn.
Bởi lẽ là các đồng chí chủ tịch, phó chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ các xã, phường, thị trấn ấy.
Thì chủ yếu là phát triển từ cơ sở.
Họ chưa có một cái kinh nghiệm hoặc là một cái chuyên môn gì về cái dân số cả.
Chủ yếu là thông qua các hoạt động tập huấn, đào tạo ngắn hạn, rồi bồi dưỡng cho đội ngũ cán bộ.
Chủ yếu là lồng ghép với các hoạt động của hội thôi.
Chứ bảo có kinh phí riêng thì không có.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên có quyết định triển khai quyết định gộp chức danh cán bộ chuyên trách dân số xã phường thị trấn.
Vào vai chi hội phó Hội Phụ nữ cùng cấp của Ủy ban Nhân dân tỉnh từ tháng 1 năm 2015.
Đến nay, sau gần 2 năm triển khai, quyết định này đã tạo ra những bất cập cho cả những nhà quản lý công tác tại địa phương.
Cũng như những cán bộ trực tiếp thực hiện.
Do đó, họ cũng đang mong muốn tỉnh lắng nghe và có những điều chỉnh kịp thời để công tác tuyên truyền.
Đưa chủ trương chính sách của Đảng và các cấp chính quyền về với người dân chính xác, kịp thời.